Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về hai tội danh tổ chức đánh bạc và đánh bạc. Đối tượng Nguyễn Ngọc Sáu, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại khu 9, thị trấn Sông Thao, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ. Và đối tượng Phùng Mạnh Linh, sinh năm 1992,
Thường trú tại xã Thủy Vân, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã số 10.
Ngày 7 tháng 8 năm 2012 của Công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Vũ Ngọc Mô, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại xã Liên Hoa, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Còn về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã số.
Một ngày 31 tháng 12 năm 2017 đối với đối tượng Hứa Minh Tăng, sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại xã Địch Quả, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.